Trong ngày 5 tháng 9, cơ quan chức năng đang điều tra vụ việc một chiếc ô tô bất ngờ bị bốc cháy.
Khi đang đậu trên vỉa hè đường số 19 khu đô thị An Phú, An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Vào khoảng 9 giờ sáng, người dân phát hiện một chiếc ô tô đang đậu trên vỉa hè bốc cháy dữ dội.
Nên đã báo cơ quan chức năng.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức.
Đã nhanh chóng điều động cán bộ chiến sĩ và phương tiện chuyên dụng tới hiện trường dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên chiếc xe đã hư hỏng nặng.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.